Điều tra mở rộng, cơ quan an ninh điều tra bắt thêm hai đối tượng là Phan Nguyễn Tuấn Kiệt, Phạm Thị Thái Trân.
Kiệt và Trân khai do muốn có tiền tiêu xài và trả nợ nên đã dùng 10 triệu đồng tiền thật mua 80 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng trên mạng xã hội rồi giao bán lại cũng qua mạng xã hội.
điều tra mở rộng cơ quan an ninh điều tra bắt thêm hai đối tượng là phan nguyễn tuấn kiệt phạm thị thái trân
Là Nguyễn Thị Hương, Nguyễn Văn Dũ và Nguyễn Hoàng Cẩm Nguyên cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các đối tượng đã mua 50 triệu đồng tiền giả mệnh giá 500.000 đồng với giá 10 triệu đồng.
Rồi xuống Hậu Giang tiêu thụ và bị bắt tại một nhà trọ ở huyện Vị Thủy.
Cùng tăng vật là 83 tờ tiền giả loại 500.000 đồng.
Cùng đi xe gắn máy đến các chợ nông thôn là vào thời điểm sáng sớm hoặc là chiều tối.
Rồi mua hàng hóa có giá trị nhỏ vài chục ngàn đồng để được nhận lại tiền thật.
Các đối tượng phía sau thì cảnh giới, người dùng tiền thật để mua hàng hóa.
Nhằm để cho người bán là không có thời gian kiểm tra và gây mất sự chú ý của những người dân xung quanh.
Khi bị phát hiện thì các đối tượng này là tẩu tán.

Tội phạm sản xuất, buôn bán, tiêu thụ tiền giả tại Việt Nam diễn ra rất phức tạp thời gian gần đây.
Tiền polymer có mệnh giá 200.000 đồng và 500.000 đồng là hai loại tiền Việt Nam đồng mà các đối tượng tội phạm hay làm giả nhất.
Lúc đầu tờ tiền giả có thể còn thô sơ.
Song những năm gần đây, dưới sự hỗ trợ của công nghệ in ấn, dùng mắt thường khó có thể phát hiện được đâu là tiền giả, đâu là tiền thật.
Nhiều loại tiền giả đã đạt đến mức siêu giả khi sử dụng các công nghệ in tiên tiến.
Song cũng có những cách sản xuất tiền giả đơn giản đến mức khó tin. Em do hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Quá. Mẹ em bị ốm đau bệnh tật, làm không có tiền em mới tự cách đi làm thôi ạ. Ừ, thế em học cái cách làm tiền giả đâu? Dạ em.
Tìm hiểu trên mạng. Thì em thấy rằng là cái cách làm này nó như thế nào, em sử dụng những cái công cụ như thế nào? Thì em in photo ra xong em đi bán. Thực ra thì đối tượng thì là tìm hiểu qua mạng xã hội, sau đó thì đặt mua máy móc thiết bị để làm tiền giả.
Thì sau khi mà đã làm được thì đối tượng đã giao bán trên mạng xã hội, thì giao dịch thì bằng hai hình thức.
Một là khách đặt mua thì giao nhận hàng trực tiếp, hai là có thể chuyển khoản và giao nhận.
Có thể thấy rằng thủ đoạn phổ biến của các đối tượng là dùng tiền giả mệnh giá lớn.
Mua một loại hàng hóa giá trị nhỏ như cà phê, nước mía, thuốc lá, xăng để được trả lại tiền thừa bằng tiền thật.
Thời gian mà các đối tượng thường thực hiện vào lúc chập choạng tối hoặc tờ mờ sáng, nơi không đủ ánh sáng để quan sát, kiểm tra tờ tiền.
Chúng thường nhắm vào những người buôn bán nhỏ, người già, người bán hàng đang bận rộn, mất cảnh giác, các điểm bán tạp hóa, hàng rong nhỏ lẻ ven đường.
Ta cũng cần có những cái hướng dẫn để cho người dân có thể phân biệt được tiền giả, tiền thật.
Ngoài cái việc mà chúng ta nêu những cái phương thức thủ đoạn để cho những cái nêu ra những cái phương thức thủ đoạn mà các cái đối tượng lưu hành tiền giả có thể sẽ sử dụng để cho người dân có cái biện pháp phòng tránh ra.
Thì những cái việc mà cung cấp những cái thông tin, những cái.
Kỹ năng cần thiết để cho cái người dân nhận biết được tiền giả, tiền thật.
Cầm cái tờ tiền, chúng ta sẽ co bóp cái tờ tiền.
Đối với tờ tiền thật, khi mà bóp tờ tiền, chúng ta thả ra tờ tiền ra thì tờ tiền nó sẽ trở lại trạng thái ban đầu.
Là tờ tiền nó không bị nhăn, không bằng phẳng trở lại như bằng trạng thái ban đầu.
Còn đối với tiền giả, khi chúng ta bóp giò như vậy thì nó sẽ, khi buông thả tay ra thì nó giống như một cái tờ giấy.
Ta bóp nát nó không có trở lại trạng thái ban đầu.
Nó không có sự đàn hồi.
Có nhiều cách để phân biệt tiền giả và tiền thật.
Và một trong những cách thủ công đơn giản nhất là dùng tay bóp chặt tờ tiền rồi thả ra.
Đối với tiền thật, khi thả ra thì tờ tiền không bị nhăn, bằng phẳng trở lại như ban đầu.
Đối với tiền giả, khi bóp rồi thả ra thì giống như một tờ giấy bị bóp nát, không có sự đàn hồi.
Cách thứ hai là người dân có thể dùng tay kiểm tra các chi tiết in nổi trên tờ tiền như dòng chữ Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, Quốc huy, chân dung Chủ tịch Hồ Chí Minh và số mệnh giá.
Ở tiền thật thì khi vuốt lên, các chi tiết này có cảm giác nhám, ráp.
Còn đối với tiền giả thì khi vuốt có cảm giác trơn lì, không nhám ráp.
Đây là hai trong số những cách đơn giản mà người dân có thể phân biệt tiền giả và tiền thật.
Trường hợp phát hiện đối tượng nghi làm, tàng trữ, vận chuyển, lưu hành tiền giả thì người.